Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ban Quản lý Dự án Đường sắt Bộ Giao thông Vận tải.
Bắt đầu trưng bày mô hình tàu mẫu tuyến Cát Linh Hà Đông.
Tại trung tâm triển lãm Giảng Võ Hà Nội.
Để lấy ý kiến đóng góp của người dân về mẫu nội thất, ngoại thất, màu sắc của tàu.
Nhằm hoàn thiện trước khi đưa vào sử dụng.
Đoàn tàu đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Với 4 toa xe chuẩn B1 gồm hai toa kéo ở hai đầu.
Có chiều dài 79 m, chiều cao 3,8 m, chiều rộng 2,8 m.
Tốc độ tối đa là 80 km một giờ.
Tốc độ khai thác trung bình lớn hơn hoặc bằng 35 km một giờ.
Theo hợp đồng đã ký kết với phía Trung Quốc.
Việt Nam sẽ mua 13 đoàn tàu cho dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Với chi phí mua tàu hơn 63,2 triệu đô la Mỹ.
Đã được Bộ Giao thông Vận tải thẩm định.
Và được chế tạo sản xuất bởi công ty trách nhiệm hữu hạn trang thiết bị tàu điện ngầm.
Bắc Kinh, Trung Quốc.
Cái thứ nhất thì đoàn tàu là chúng ta chạy khai thác bằng điện.
Cho nên nó phải, thứ nhất nó phải là phù hợp với thân thiện với môi trường.
Chính vì từ cái màu sắc chúng tôi cũng chọn là cái màu.
Là màu xanh nó phù hợp với một cái thủ đô.
Vì hòa bình.
Cái thứ hai là do khí hậu Việt Nam chúng ta là tương đối là ẩm ướt.
Cho nên là chúng ta thay thế cái vỏ tàu bằng cái lớp inox.
Và là chống được cái rét rỉ.
Và cái thứ ba nữa là cái thông tin tín hiệu trên đoàn tàu hết sức là hiện đại.
Bằng các thông tin tín hiệu hiện đại nhất hiện nay.
Thông qua các cái chip điện tử.
Cũng như là cái vừa là chip điện tử đồng thời là thông báo bằng lời.
Bằng tiếng Việt và rất rõ ràng, người dân có thể tiếp cận được các cái thông tin một cách nhanh nhất.
Theo đó, từ nay đến ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Khách tham quan sẽ được phát biểu, đưa ra những ý kiến của cá nhân.
Để chủ đầu tư xem xét tiếp thu chỉnh sửa phù hợp khi chính thức đưa vào sản xuất đồng bộ.
Và ngay trong ngày đầu trưng bày đã thu hút được đông đảo sự quan tâm.
Của người dân.
Rất là vui vẻ là Việt Nam đầu tiên có cái tàu này.
Thế nhưng mà có cái nội thất bên trong thì là.
Mình có thể chấp nhận được.
Với cái ghế là chiều cao của người Việt Nam.
Nhưng mà có cái vỏ ngoài mình chưa đồng ý.
Trông nó sơ sài mà trông vẻ gia công quá.
Thì mình như tuổi các cô thì nó rất lo sự an toàn.
Ở khí hậu Việt Nam thì.
Thay đổi thì cái.
Cái chắp vá của cái vỏ.
Ngoài không ổn. Ví dụ như.
Cái chiều cao của cái thanh này.
Người Việt mình rất phù hợp.
Nhưng mà mình nghĩ là người nước ngoài nó không phù hợp.
Này có phải dùng riêng cho người Việt đâu. Đấy.
Cái thứ hai nữa là.
Cái khu vệ sinh.
Khu vệ sinh mình phải thiết kế như nào đó.
Cho nó phù hợp với cái tiện dụng trong.
Đối với hành khách đi trên tàu.
Hiện tuyến đường sắt trên cao.
Đang trong quá trình hoàn thiện các hạng mục.
Với những hình ảnh ban đầu đưa ra.
ban quản lý đường sắt trên cao
Mong muốn nhận được sự đóng góp.
Và tạo sự yên tâm đối với người dân.
Về dự án đặc biệt quan trọng này.